Với sự kết tinh sức mạnh đoàn kết và ý chí quyết tâm của cả dân tộc, quân và dân ta.
Đã làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ chấn động địa cầu, kết thúc thắng lợi cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Trong thắng lợi chung của dân tộc, lực lượng công an nhân dân có vai trò và những đóng góp hết sức quan trọng.
Đã kề vai sát cánh với quân đội quân nhân dân và nhân dân cả nước, lập nên nhiều chiến công hiển hách suốt chiều dài của cuộc kháng chiến.
Trong đó có chiến dịch Điện Biên Phủ.
Ngày 20 tháng 11 năm 1953, Pháp bắt đầu nhảy dù xuống Điện Biên Phủ, xây dựng nơi đây thành pháo đài bất khả xâm phạm.
Ngày 6 tháng 12 năm 1953, Bộ Chính trị thông qua kế hoạch tác chiến của Bộ Tổng Tư lệnh.
Và quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ.
Lực lượng công an được giao nhiệm vụ bảo vệ chiến dịch.
Từ kinh nghiệm trong công tác bảo vệ chiến dịch Hòa Bình, chiến dịch Tây Bắc.
Thứ Bộ Công an đã chủ động sớm thành lập Ban Công an Tiền phương.
Công an tiền phương lúc này là về nghiệp vụ là do Bộ Công an chỉ đạo.
Về hoạt động thực tiễn là do Hội đồng Cung cấp Mặt trận Trung ương điều hành.
Đồng chí Trần Hiệu được giao phụ trách.
Nhưng hệ thống công an tiền phương được thực hiện bởi khắp toàn quốc.
Từ địa phương, từ xã, huyện, tỉnh đều có cái hệ thống cán bộ làm công tác công an tiền phương.
Nhiệm vụ của ban công an tiền phương là trực tiếp bảo vệ hoạt động của các lực lượng.
Các ngành tham gia chiến dịch bảo vệ dân công, bảo vệ giao thông vận chuyển.
Kho tàng các cuộc hành quân trú.
Quân của bộ đội chủ lực phối hợp với quân đội thuần khiết nội bộ.
Phát hiện vô hiệu hóa hoạt động phỉ, gián điệp biệt kích.
Đồng thời đảm bảo an ninh trật tự các khu giải phóng.
Để đảm bảo thắng lợi của chiến dịch Điện Biên Phủ.
Bộ Chỉ huy chiến dịch đã tăng cường hàng chục nghìn tấn vũ khí đạn dược.
Huy động trên 260.000 dân công để vận chuyển hơn 2 vạn tấn lương thực.
Từ các tỉnh Thanh, Nghệ Tĩnh, Hải Phòng, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng lên Điện Biên Phủ.
Lúc này, thực dân Pháp tung nhiều toán gián điệp, cai người vào nội bộ ta.
Thu thập tin tức nơi đóng quân, việc vận chuyển hàng hóa và kho tàng của ta.
Để chỉ điểm cho máy bay địch bắn phá.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xây dựng được các hành lang an toàn.
Để chi viện cho tiền tuyến.
Đã bắt được hai vụ quan trọng.
Một là vụ gián điệp biệt kích nhảy dù xuống Mường Ó, Thuận Châu.
Hai là khống chế cái toán gián điệp.
Biệt kích hỗn hợp.
Nhảy dù có bí số TN25 ở cửa ngõ ra vào chiến khu.
Đây là hai cái vụ án rất quan trọng.
Tại Thuận Châu là chúng đưa gián điệp biệt kích nhảy dù xuống.
Để ngăn cản cái mục tiêu mà ta sẽ vượt qua đèo Pha Đin.
Để đưa lương thực thực phẩm vào.
Thứ hai nữa, đại từ Thái Nguyên đấy là chúng chặn cái cửa ngõ quan trọng bậc nhất đi lên chiến khu.

Vụ, nhưng đây là hai vụ điển hình mà.
Dân Pháp ra sức phát động các cụm phỉ, công khai.
Tây Bắc đã thành lập Ban Thống nhất chống phỉ do đồng chí Trần Quyết, Phó Bí thư khu ủy, Giám đốc Công an khu Tây Bắc làm trưởng ban.
Dưới sự chỉ huy của đồng chí Trung tướng Trần Quyết, lực lượng công an phối hợp với các lực lượng tấn công quyết liệt, mạnh mẽ khiến cho bọn phỉ phải rút vào rừng.
Đồng chí tiếp tục chỉ đạo vận động nhân dân có người thân đi theo Phỉ, kêu gọi đối tượng Phỉ ra đầu hàng cách mạng, góp phần phục vụ chiến dịch Điện Biên Phủ.
Có lẽ đây là một cái thành công rất là lớn của lực lượng công an và đã để lại nhiều cái bài học rất là quý giá cho cái công tác vận động quần chúng cũng như là công tác phòng gian bảo mật, rồi cái ba không trong cái thời kỳ kháng chiến chống Pháp cũng như là cái thời kỳ sau này.
Người ta cũng nói là cái chiến thắng Điện Phủ chính là chiến thắng, là đỉnh cao của chiến thắng, gọi là chiến tranh nhân dân chống xâm lược, và lực lượng công an chúng ta cũng đã có một cái đóng góp rất là xứng đáng.
Suốt 56 ngày đêm chiến đấu ngoan cường, chiến dịch Điện Biên Phủ đã kết thúc thắng lợi. Ngày 7 tháng 5 năm 1954, lá cờ quyết chiến quyết thắng của quân đội ta tung bay trên nóc hầm tướng Đờ Cát.
Chiến thắng Điện Biên Phủ, lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, đã đập tan kế hoạch Nava của Pháp, chấm dứt hoàn toàn ách xâm lược của thực dân Pháp trên đất nước ta. Đây là thắng lợi vĩ đại của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, trong đó có lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.